Vào đêm ngày 22 dạng sáng ngày 23 tháng 10, tại khu vực biên giới sông Nậm Thi thuộc địa phận tổ 10 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Đơn vị nghiệp vụ của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai đã bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển hơn 1 tấn thực phẩm đông lạnh từ Trung Quốc vượt biên về Việt Nam.
Tại địa điểm trên, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai đã phát hiện đối tượng Hà Văn Quyên, sinh năm 1993, dân tộc Thái.
Thường trú tại xã Sơn Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, đang có hành vi dùng thuyền máy vận chuyển trái phép hàng hóa vượt biên giới từ Trung Quốc về Việt Nam qua sông Nậm Thi.
Tang vật thu giữ gồm nhiều loại thực phẩm đông lạnh như chả cá, chả tôm, chả viên, thịt xiên, xúc xích, chim cút mổ sẵn có tổng trọng lượng 1.353,5 kg, có trị giá khoảng gần 100 triệu đồng.
Đối tượng khai nhận số hàng trên có nguồn gốc từ Trung Quốc, đang trên đường vận chuyển vào nước ta tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Hiện lực lượng biên phòng đã tiến hành lập biên bản vi phạm, tịch thu toàn bộ số tang vật trên và tiến hành tiêu hủy theo quy định của pháp luật.